Bị phạt tiền từ 4 đến 6 triệu đồng, bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng. Sau hơn nửa năm tăng cường xử lý hành vi này thì thực trạng đáng buồn đã tái diễn.
Khi làn khẩn cấp chỉ trở về đúng nghĩa của nó khi có sự hiện diện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Còn nếu không, rất nhiều tài xế lại tự biến phương tiện của mình thành xe ưu tiên.
Rồi vô tư di chuyển trên làn đường đặc thù này.
Câu chuyện giao thông của chúng tôi ngày hôm nay sẽ phản ánh cụ thể về thực trạng này.
Đây là hình ảnh ra quân của lực lượng cảnh sát giao thông xử lý các phương tiện vi phạm khi đi vào làn khẩn cấp.
Và chỉ trong thời điểm ra quân của lực lượng chức năng thì mới thấy lăng khẩn cấp, thông thoáng như thế này.
Nhưng sự thông thoáng này chỉ tồn tại rất ngắn ngủi, bởi khi tổ tuần tra vừa đi khỏi.
Các xe ô tô đã lại vô tư sử dụng làn khẩn cấp như một cách hữu hiệu để thoát khỏi ùn tắc.
Một tổ công tác của Cảnh sát Giao thông Hà Nội chốt chặn xử lý hành vi vi phạm đi vào làn khẩn cấp trên đường vành đai 3.
Liên tiếp phát hiện các phương tiện vi phạm mà cảnh sát giao thông xử lý không xuể. Anh đang vội, anh đi vào cái làn.

liên tiếp phát hiện các phương tiện vi phạm đi vào làn khẩn cấp trên đường vành đai ba
Do muôn thuở được các tài xế đưa ra để bao biện cho hành vi vi phạm của mình.
Vậy thì khi chúng ta vội thì có những tình huống như là xe cứu hỏa hay xe cứu thương.
Họ sẽ ra sao khi mà làn khẩn cấp đã bị lấn chiếm?
Trường hợp này phủ nhận mình đã đi vào làn khẩn cấp trên vành đai 3.
Nhưng trên toàn tuyến có tới 39 camera giám sát.
Thì hình ảnh được ghi lại như thế này đã đủ để tài xế phải trả giá cho sự vội.
Khi vào là giờ cao điểm thì lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất là đông, thì có hiện tượng là ùn thì một số các lái xe sẽ tiện đi vào làn khẩn cấp. Nhưng mà như thế thì là không được, bởi vì làn khẩn cấp thì dành cho những trường hợp khẩn cấp thôi. Tôi khuyến cáo là mọi người.